Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo Sở Công Thương thành phố, do bệnh dịch tả lợn châu Phi tác động tới tâm lý của người tiêu dùng.
Nên sức tiêu thụ thịt lợn trên thị trường hiện vẫn giảm, trong khi đó sản lượng tiêu thụ thịt gia cầm đã tăng gần 15%.
Do tác động của bệnh dịch tả lợn châu Phi nên từ trước khi dịch xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu tiêu thụ thịt lợn đã giảm.
Đến đầu tháng 7, khi thành phố đã có hai ổ dịch, lượng tiêu thụ càng giảm mạnh.
Trong 6 tháng đầu năm, ngành chế biến thịt lợn và các sản phẩm từ thịt lợn đã giảm mức tăng trưởng trên 3% so với cùng kỳ năm 2018.
Ngược lại, sản lượng tiêu thụ thịt da cầm, chủ yếu là thịt gà, tăng từ 10 đến 15% trong vài tháng qua.
Hiện các đơn vị chăn nuôi kinh doanh gia cầm đã sẵn sàng tăng đàn, tăng sản lượng và nhập khẩu thịt gà đông lạnh.
Bảo đảm nguồn cung ứng thịt trên thị trường.